Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chương trình đặc biệt ngày 30 Tết ngày hôm nay.
Thì chúng tôi sẽ có chủ đề là.
Hình tượng con lợn trong văn hóa của người Việt.
Và vị khách mời của chúng ta.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Văn Giá.
Nguyên trưởng khoa viết văn báo chí Đại học Văn hóa Hà Nội.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư đã nhận lời mời với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa Phó Giáo sư, chúng ta đang ở những cái giờ phút cuối cùng của năm Mậu Tuất.
Và đang chuẩn bị chào đón một năm mới, năm Kỷ Hợi.
Năm Kỷ Hợi, năm con lợn.
Thì có lẽ là chúng ta luôn nghĩ rằng là sẽ chào đón những cái niềm vui.
Những cái sự an nhàn trong năm mới này phải không ạ?
Trong cái chuỗi 12 con giáp của các năm ấy.
Thì con lợn nó là cái năm đứng cuối cùng.
Tạm gọi là năm Út Ít.
Thế thì cái con lợn nó lại.
Nó thuần túy là một con vật.
Nó bước ra từ cái đời sống thôn dã.
Từ đời sống sinh hoạt thường ngày.
Của người Việt chúng ta.
Nó gắn chặt với một nền văn minh nông nghiệp trồng lúa.
Và chăn nuôi.
Thì đây là một con vật rất là thân thương.
Gần gũi và quen thuộc trong đời sống.
Trong tâm thức của người Việt chúng ta.
Thưa Phó Giáo sư.
Trong những cái giai phẩm đặc biệt của báo chí Việt Nam.
Tức là giai phẩm xuân ấy.
Thì bao giờ những con giáp của cái năm mới.
Cũng được các trang báo Xuân.
Luôn đặc biệt chú ý.
Một cái nét sinh hoạt truyền thông báo chí rất hay.
Nhiều năm nay thì cứ năm nào cũng vậy.
Cứ đến năm này.
Thì có một con giáp này tượng trưng cho năm đấy.
Và năm khác lại cứ thế.
Thế thì báo chí truyền thông cũng dành những trang.
Rất là kỹ lưỡng để xem xem.
Cái hình tượng của cái con giáp ấy.
Nó được biểu đạt trong đời sống văn hóa.
Đời sống tinh thần.
Của người Việt thế nào.
Thì đây là một xem như là một cái thú chơi.
Năm nào cũng vậy và tôi nghĩ là cần thiết.
Mỗi năm nó lại có những cái cách nhìn.
Những cách khai thác riêng.
Và như vậy thì năm nay là năm con lợn.
Và các báo tôi thấy cũng là lên trang rất nhiều.
Có thể nói là hầu hết các trang báo khác đều đề cập tới.
Vâng, đây chúng tôi cũng có trích ra một vài.
Những cái trang báo này, bài báo.
Không thể trích hết được ạ, nhưng mà đây.
Ví dụ như là báo An ninh Thế giới đã dành hẳn hai trang.
Trong đó có các cái bài như là hình tượng lợn.
Trong tranh dân gian này, chơi tranh ngày Tết này.
Trong khi đó báo Hà Nội Mới thì.
Có là hình ảnh con lợn trong tranh.
Kim Hoàng, Trạng Lợn.
Và những giai thoại ly kỳ.
Độc đáo một lễ hội, có nghĩa là con lợn.
Nó đã bao trùm lên.
Toàn bộ cái đời sống văn hóa.
Tinh thần cũng như là giải trí của người Việt.
Tôi thấy hình tượng con lợn nó đi vào trong.
Rất nhiều lĩnh vực của đời sống.
Tinh thần văn hóa người Việt, thí dụ như là.
Trong tranh dân gian chẳng hạn.
Thì chúng ta thấy có cả tranh Đông Hồ.
Rồi tranh Kim Hoàng, rồi tranh Hàng Trống.
Tất cả những cái dòng tranh dân gian ấy là.
Đều có hình tượng con lợn và được.
Biểu đạt một cách rất là độc đáo.
Khác nhau và mang những cái nét nghĩa.
Khác nhau nhưng mà cái.
Tựu chung là.
Nói về một con vật gần gũi, thân thuộc.
Hiền lành, chịu thương chịu khó.
Thế thì nó biểu trưng cho.
Một cái đời sống nó sung túc.
Còn trong đời sống tâm linh cũng vậy, hay là trong văn học dân gian.
Trong ca dao dân ca, tục ngữ.
Cũng có hàng loạt những cái câu.
Đề cập tới hình tượng con lợn.
Có thể nói rằng là con lợn nó đi vào.
Trong rất nhiều lĩnh vực và nó chiếm chỗ.
Nó trở thành hình ảnh rất là.
Thân thương của người Việt chúng ta.
Thưa Phó Giáo sư, nhân nói chuyện về con lợn.
Thì tôi lại nhớ lại cái thời tuổi thơ của tôi.
Khi mà còn ở cùng với cả bố mẹ.
Trong một cái căn hộ tập thể 4 tầng.
Thì hầu như là.
Trong cái giai đoạn đấy thì nhà nào cũng có một cái.
Không gian riêng dành để canh tác.
Tức là để nuôi.
Một con lợn và mấy con gà đấy ạ.
Gọi là để nuôi phụ thôi, nhưng mà thực ra.
Thì nó lại là một cái chiếm một cái vị trí quan trọng.
Tức là mỗi một cái dịp mà bán con lợn đi.
Thì nhà lại sắm được một cái gì đó.
Ở cái thời bao cấp ngày xưa ấy.
Thì là nông thôn thì rõ rồi.
Nhà nhà nuôi lợn.
Mỗi gia đình đều phải nuôi.
Xem như là một nguồn thu nhập kinh tế rất quan trọng.
Ở nông thôn nó có một cái hình thức là đụng lợn.
Một nhà là mổ một con lợn.
Các nhà khác là đến đăng ký.
Và đụng lợn.
Thế thì cái hôm cuối cùng là cái hôm 30 Tết chẳng hạn.
Là đến để mổ lợn.
Xong thì mỗi gia đình cử đại diện đến để ăn.
Rồi sau đó chia.
Và đấy là một ngày rất vui.
Thế còn những gia đình đời sống đô thị.
Những năm bao cấp đấy cũng thế.
Ngày xưa thì nhiều người cũng biết.
Một cái giai thoại rất vui về giáo sư Văn Như Cương.
Một giáo sư toán học rất là nổi tiếng đấy.
Thế thì khi mà ông nuôi trên tầng.
Nuôi lợn trên tầng.
Và trật tự của khu phố chẳng hạn.
Đến để có ý nhắc nhở.
Và cụ có nói rằng là.
Không, tôi có nuôi lợn đâu.
Chính là ông lợn ông nuôi tôi đấy chứ.
Tức là như một cái nguồn thu nhập.
Để mà tham gia vào đời sống.
Trong giai đoạn hiện nay thì con lợn.
Cũng đã có thể.
Gọi là trở thành một cái ngành công nghiệp.
Chăn nuôi gia súc.
Hoàn toàn đúng, bây giờ thì nó có hai cái hình thức.
Một là nuôi nhỏ lẻ.
Hai là nuôi thành trang trại công nghiệp.
Thế thì cái hướng đi lên tất yếu phải theo cái hướng.
Là nuôi tập trung.
Giết mổ tập trung.
Và phát triển theo hướng công nghiệp hóa.
Vâng, bây giờ thì chúng ta lại nói về con lợn.
Trong quan niệm dân gian của dân tộc của chúng ta.
Thưa Phó Giáo sư, khi mà nhắc đến.
Con lợn thì thường là mọi người.
Nghĩ đến cái hình ảnh là ăn no.
Ngủ kỹ tức là.
Cái người tuổi lợn thì rất là an nhàn.
Tôi không rõ chuyện này lắm.
Nhưng bản thân tôi chính là người tuổi Hợi đấy ạ. Đấy, tôi.
Tôi là sinh năm Kỷ Hợi.
Thế tôi thấy rằng là bản thân tôi cũng không được an nhàn lắm.
Thế là cũng là người lao động.
Cũng rất chịu khó từ xưa tới nay.
Mà cũng chỉ có bới chữ len thôi.
Làm hai cái nghề chính.
Là nghề dạy học và nghề viết lách.
Thế thì tôi thấy tôi cũng vất vả.
Thế nhưng mà cái nghề của tôi là cái nghề nó cũng có niềm vui.
Vâng, quả là một điều rất là thú vị.
Bởi vì chính vị khách mời.
Chuẩn bị đón năm mới Kỷ Hợi của chúng ta.
Thì lại là đúng là tuổi tuổi Hợi.
Tôi thấy trong.
Trong cái đời sống nó có một cái hình ảnh nữa.
Mà tất cả tuổi thơ chúng ta.
Đều rưng rưng xúc động.
Đó là hình ảnh con lợn đất.
Con lợn đất chính là cái con lợn.
Được nung, được làm, được nung bằng đất.
Nhưng mà nó chứa đựng cái tiền tiết kiệm.
Của những đứa trẻ.
Thậm chí của cả người lớn.
Khi ta dành dụm rồi ta bỏ đồng tiền.
Suốt quanh một năm vào bụng con lợn đất.
Và đến cuối năm thì ngày xưa.
Thì là có thể phải đập con lợn ra.
Để mua sắm những tấm áo manh quần.
Cho ngày Tết.
Bây giờ thì có thể cái mệnh giá có thể nó cao hơn.
Có những người thì lại thậm chí.
Là để những cái mệnh giá đồng tiền.
Cao hơn vào trong đó.
Và cuối năm cũng như một thứ nhắc nhở.
Là một năm chúng ta làm lụng, tiết kiệm.
Và năm nay có bao nhiêu để mà sắm sửa.
Và cái việc sắm sửa ấy.
Nó đem lại một cái sự háo hức.
Và nó đưa lại cảm xúc rất nhiều.
Cho mỗi thành viên trong gia đình.
Tôi nghĩ đấy cũng chính là một nét đẹp văn hóa.
Và tôi mong rằng là trong mỗi cá nhân.
Mỗi gia đình chúng ta.
Và rộng ra là một quốc gia.
Sẽ có những con lợn đất.
Và trong đó chứa đựng nhiều những giá trị.
Mỹ Kim và nó trở thành động lực.
Phát triển kinh tế.
Và đem lại một cuộc sống sung túc, ấm no.
Cho mọi người và cho đất nước.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Văn Giá.
Xin chúc ông bước sang một năm mới.
Với nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Xin cảm ơn.
Tới đây xin kính mời quý vị và các bạn.
chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình an ninh ngày mới
với những tin tức đáng chú ý khác